Chiều nay, đồng chí Võ Thị Ánh Xuân, quyền Chủ tịch nước cùng đoàn công tác của Trung ương.
Đã đến dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt.
Atk Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Trong không khí trang nghiêm thành kính, đồng chí Võ Thị Ánh Xuân và đoàn công tác.
Và lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên đã dâng hương dâng hoa tưởng nhớ, bày tỏ lòng biết ơn.
Đối với công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ngay sau lễ dâng hương, đoàn công tác và lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên đã đến thăm tặng quà.
Người có công với cách mạng và 200 trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Trên địa bàn huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.